Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, cùng với quá trình suy yếu của khối khí lạnh, nền nhiệt đêm qua tại khắp Bắc Bộ tiếp tục tăng lên, hầu hết phổ biến từ 20 đến 23 độ, cảm giác lạnh chỉ còn tập trung tại các tỉnh vùng núi. Tuy nhiên,
Đây lại chính là khu vực nhận được lượng mây ẩm nhiều nhất từ biển thổi vào.
Vì thế trời nhiều mây, cùng với đó là sương mù xuất hiện dày đặc khiến cho tầm nhìn giảm thấp.
Dự báo trạng thái nhiều mây và sương mù bao phủ sẽ kéo dài cho đến khoảng 8 giờ sáng.
Sau đó sương sẽ tan đi, về trưa và chiều trời chuyển nắng nhưng không gắt.
Vì thế nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay hầu hết đều không vượt quá ngưỡng 30 độ.
Tại miền Trung trong ngày hôm nay cùng với sự suy yếu của không khí lạnh.
Mưa rông tại khu vực Trung Trung Bộ cũng tạm thời giảm bớt.
Dự báo trong ngày và đêm nay, vùng mưa chủ yếu chỉ xảy ra đối với các tỉnh phía Nam.
Từ Bình Định trở vào cho đến Bình Thuận.
Nằm xa hơn về phía nam, trong ngày và đêm nay, chịu tác động bởi rìa phía bắc của giải hội tụ nhiệt đới.
Kết hợp với các nhiễu động do gió đông đưa vào.
Vì thế tại Nam Bộ, thời tiết trên khu vực chuyển nhiều mây, có lúc có mưa.
Riêng về chiều và tối, mưa rông gia tăng, không loại trừ khả năng có thể xuất hiện mưa vừa.
Có nơi mưa to và rông.
Trong khi đó tại Tây Nguyên, những cơn mưa nếu có chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Thuộc các tỉnh phía Nam như Đắk Lắc hay Lâm Đồng, nhưng chủ yếu xảy ra vào chiều và tối.
Ban ngày thời tiết khô ráo, có nắng.
Vì thế các hoạt động dân sinh của người dân đều có thể diễn ra khá thuận lợi.
Trên biển trong ngày và đêm nay, dưới tác động của giải hội tụ nhiệt đới.
Cả một vùng biển rộng lớn từ khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Tiếp tục có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn dông có khả năng gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 mét, biển động.
Các phương tiện tàu thuyền cần hết sức lưu ý và đề phòng.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.